Công an huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, lực lượng chức năng đã tìm được thêm một thi thể nạn nhân bị vùi lấp trong vụ sạt lở đất xảy ra vào chiều ngày 11 tháng 11 tại tuyến quốc lộ 40B, đoạn qua thôn 4 xã Trà Tân, gần thủy điện Sông Tranh 2.
Sau nhiều nỗ lực tìm kiếm, các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể ông Huỳnh Văn Hạ, chú huyện Thăng Bình, bị vùi lấp ở cách hiện trường sạt lở khoảng 20 mét.
Trước đó, để tìm kiếm tung tích nạn nhân bị mất tích, đã có gần 100 cán bộ chiến sĩ của huyện Bắc Trà My được huy động tìm kiếm.
Tuy nhiên, ảnh hưởng của cơn bão số 13 đã khiến cho công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục huy động lực lượng, phương tiện mở rộng địa bàn tìm kiếm 13 nạn nhân còn đang mất tích trong vụ sạt lở đất tại thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Và bốn nạn nhân còn mất tích trong vụ sạt lở đất tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn.
Do ảnh hưởng của bão số 13 đã có hơn 770 khách hàng ở 217 xã phường của 6 tỉnh thành phố khu vực miền Trung bị ngừng cung cấp điện.
Ngày sau bão, các đơn vị điện lực đã tiến hành kiểm tra, khắc phục sự cố để cung cấp điện cho khách hàng.
Tính đến trưa nay, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã hoàn thành khôi phục cấp điện cho hơn 730.000 khách hàng.
Hiện còn 44 khách hàng tại 54 xã phường thị trấn vẫn chưa có điện.
Ở các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam, Tổng công ty Điện lực miền Trung đang khẩn trương khắc phục sự cố mất điện để người dân có điện trước ngày 17 tháng 11.
Sau trận lũ lịch sử, các trường học vẫn chưa kịp khắc phục xong hậu quả thì bão số 13 lại đổ bộ vào Quảng Bình, gây ra nhiều thiệt hại cho một số trường học, cơ sở giáo dục trên địa bàn toàn tỉnh.
Có 14 trường và điểm trường đã bị gió bão làm tốc mái hư hỏng.
Nhiều trang thiết bị đã bị hư hỏng khiến công tác dạy và học vốn đã khó khăn lại càng khó khăn hơn. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Điểm trường tiểu học Quảng Minh A, thị xã Ba Đồn sau cơn bão số 13 bị tốc mái hoàn toàn.
Nhiều thiết bị giảng dạy và đồ dùng học tập của trường bị ngói, gạch vùi lấp, hư hỏng.
Chỉ trong vòng một tháng, trường đã hai lần chạy lũ và thu dọn vệ sinh.
Sau bão số 13, việc dạy học của cô và trò nhà trường lại bị gián đoạn do chưa có phòng để học.
Hơn một tháng qua thì sau khi khắc phục cơn lũ lụt của vào ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Tiếp theo đó nữa thì cơn bão số 13 là khắc cũng đã đến và gây khó khăn cho nhà trường trong cái thực hiện chương trình dạy và học.
Bão số 13 đã làm tốc mái 14 trường và điểm trường học tại huyện Bố Trạch và thị xã Ba Đồn.
Nhiều trường học khác tại huyện Lệ Thủy và Quảng Ninh cũng đã bị sập một phần mái.
Dạn nứt tiềm ẩn.
nhiều trường học khác tại huyện bố trạch và thị xã ba đồn
Hiện nay, công tác khắc phục hậu quả của cơn bão số 13 đang được cấp ủy chính quyền các cấp ở Quảng Bình thực hiện khẩn trương.
Các trường bị thiệt hại đang tìm nơi để bố trí học sinh học tạm thời cho kịp chương trình.
Tuy nhiên, để ổn định công tác dạy và học tại Quảng Bình phải mất khá nhiều thời gian, kinh phí khắc phục.
Chứ không phải chỉ dựa vào sự nỗ lực tự thân của đội ngũ giáo viên ở vùng khó Quảng Bình.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong ngày hôm nay ngày 16 tháng 11.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An có mưa với lượng phổ biến từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 110 mm.
Tỉnh Hà Tĩnh có mưa với lượng mưa phổ biến từ 10 hai mươi mm, có nơi trên 60 mm.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Nguy cơ ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đặc biệt tại các huyện Thanh Trương, Nghĩa Đàn, Nghệ An, Kỳ Anh, Thạch Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1. Theo các chuyên gia, hiện tượng trượt lở đất thường xảy ra nhiều.
Ở các sườn đồi, núi dốc, đường giao thông, hệ thống đê đập, các bờ mỏ khai thác khoáng sản.
Các hố đào xây dựng công trình. Hiện tượng trượt lở đất thường có quy mô từ trung bình tới lớn.
Phạm vi phát triển rộng, diễn biến từ rất chậm nên rất dễ gây tâm lý chủ quan cho người dân sống xung quanh.